Viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, Đồng Chủ tịch Liên hoan Truyền hình Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 lên sân khấu phát biểu khai mạc chương trình. Xin được trân trọng kính mời đồng chí. Kính thưa đồng chí Lê Ngọc Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam, Đồng Chủ tịch Liên hoan Truyền hình Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13. Kính thưa đồng chí.
Quang Mạnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ. Thưa các đồng chí đại biểu, đại diện cho lãnh đạo của các ban, bộ, ngành trung ương.
Các tỉnh, thành phố và thành phố Cần Thơ. Thưa toàn thể các đồng chí, thay mặt cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chủ tịch Liên hoan.
Truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.

Trong việc truyền bá về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Quan trọng về việc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa. Nhận thức sâu sắc về vấn đề đó.
Trong suốt quá trình 77 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an luôn coi trọng và quan tâm công tác.
Tuyên truyền, truyền thông, báo chí, phát thanh, truyền hình.
Trong công an nhân dân, nhất là từ năm
Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ nhất.
Được Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức tại thành phố Hải Phòng.
Và cũng từ đó đến nay, cứ theo định kỳ 2 năm một lần.
Kỳ liên hoan đã trải qua, liên hoan truyền hình phát thanh.
Công an Nhân dân lần thứ 13 năm nay được tổ chức.
Tại thành phố Cần Thơ là địa bàn trung tâm chiến.
Lược về văn hóa, kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Của vùng miền Tây Nam Bộ.
Liên hoan là một loại hoạt động về truyền thông.
Của những người làm báo, làm truyền hình, phát thanh.
Trong Công an Nhân dân.
Đây là dịp để đội ngũ phóng viên, biên tập viên báo chí.
Công an nhân dân trong cả nước cùng với đồng nghiệp.
Ngoài lực lượng Công an Nhân dân có dịp để gặp gỡ, trao đổi.
Và học hỏi kinh nghiệm, nâng cao về kỹ năng, kiến thức.
Nghiệp vụ làm truyền hình, phát thanh, góp phần để tạo.
Động lực thi đua sáng tạo về những tác phẩm phục vụ.
Hiệu quả cho công tác tuyên truyền về nhiệm vụ đảm bảo.
An ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch, vững mạnh và tôn vinh lan tỏa những hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ ngày càng đẹp hơn trong lòng nhân dân.
Phát huy về kết quả của 12 kỳ liên hoan đã qua.
Liên hoan lần này có nhiều đổi mới, sáng tạo, phù hợp.
Với xu thế về truyền thông hiện đại, đáp ứng với yêu cầu.
Trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia, góp phần thực hiện.
Hiệu quả về nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng.
công an nhân dân trong sạch vững mạnh và tôn vinh đan tỏa
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng với yêu cầu.
Nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Tham gia về Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 đợt này có hơn 70 đơn vị thuộc công an các đơn vị.
Địa phương và các đài phát thanh truyền hình trong và ngoài.
Lực lượng Công an Nhân dân tham gia với 500 phóng viên.
Biên tập viên, phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Đại diện cho hàng nghìn người làm báo và báo hình, báo nói.
Trong lực lượng Công an Nhân dân và các cơ quan báo đài ngoài.
Lực lượng công an nhân dân. Các đồng chí đã mang đến cho.
Liên hoan lần này hơn 600 tác phẩm, trong đó có nhiều.
Chương trình, tác phẩm đạt chất lượng tốt, được chuẩn bị.
Nghiêm túc, công phu ở tất cả các nội dung của đợt thi.
Liên hoan truyền hình và phát thanh Công an Nhân dân lần.
Thứ 13 đạt được những mục tiêu yêu cầu đề ra. Tôi đề nghị.
Ban tổ chức, ban giám khảo và các đơn vị chức năng của Bộ Công.
An, Đài Truyền hình Việt Nam, Công an thành phố Cần Thơ nêu.
Cao tinh thần trách nhiệm, chủ động kịp thời, khắc phục mọi.
Khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ đã đề ra. Các đồng.
Chí trong ban giám khảo và những nhà báo, nhà đạo diễn.
Nghệ sĩ và có uy tín, kinh nghiệm và làm.
Việc với tinh thần chuyên nghiệp, công tâm, khách quan.
Để chọn ra những chương trình, tác phẩm tiêu biểu, xuất sắc.
Phần quan trọng vào sự thành công của liên hoan. Các cơ quan.
Báo đài trong và ngoài lực lượng công an nhân dân cần tập trung.
Tuyên truyền lan tỏa sâu rộng về các hoạt động và kết quả của.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ.
13. Thưa toàn thể các đồng chí, mới đây Bộ Chính trị.
Mới ban hành về nghị quyết số 13 về phương hướng phát triển về kinh tế xã hội, đảm bảo về quốc phòng.
chí mới đây bộ chính trị mới ban hạng các đồng chí mới đây

Bằng sông Cửu Long để tổ chức liên hoan truyền hình phát thanh.
Cần Thơ có cơ hội để quảng bá.
Giới thiệu về hình ảnh đẹp.
Về mảnh đất, con người.
Của Cần Thơ thân thiện.
Mến khách với đồng bào cả nước.
Nhân dịp này, thay mặt cho.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi xin chân thành cảm ơn.
Lãnh đạo Đài Truyền hình Việt Nam.
Thành ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân.
Thành phố Cần Thơ.
Đã quan tâm và tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để cho liên hoan được tổ chức.
Diễn ra chu đáo và hiệu quả.
Tôi ghi nhận.
Biểu dương và đánh giá cao.
Về sự cố gắng nỗ lực chuẩn bị.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Công an thành phố Cần Thơ.
Và sự tham gia tích cực.
Của công an các đơn vị địa phương.
Trong phạm vi toàn quốc.
Tôi tin tưởng rằng.
Với sự quan tâm của các đồng chí.
Lãnh đạo, sự nỗ lực.
Của ban tổ chức, ban giám khảo.
Và sự ủng hộ nhiệt tình.
Của tất cả các đồng chí.
Và các bạn.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 sẽ thành công tốt đẹp.
Ghi dấu ấn.
Đậm nét trong mỗi đại biểu.
Khách quý và khán giả.
Truyền hình trong cả nước.
Với tinh thần đó.
Tôi xin khai mạc Liên hoan truyền hình.
Phát thanh Công an Nhân dân.
Lần thứ 13 năm 2000.
Xin chúc các đồng chí lãnh đạo.
Và các đồng chí đại biểu.
Cùng toàn thể các đồng chí sức khỏe.
Hạnh phúc và thành công.
Xin trân trọng cảm ơn. Trọng.
Xin được trân trọng cảm ơn.
Đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng Chủ tịch Liên hoan truyền hình phát thanh.
công an nhân dân lần thứ mười ba